Chơi phổ biến và có cả những loại chó hung dữ nhưng chưa được kiểm soát chặt chẽ. Trên trang nhất và trang 3 báo Lao động có bài viết Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất cấm xe máy vào trung tâm từ năm 2030, dân đồng thuận nếu có lộ trình hợp lý. Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa trình Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề án tăng cường vận tải giao thông công cộng kết hợp kiểm soát phương tiện cơ giới giao thông ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó đề xuất hạn chế và tiến tới cấm xe máy tại khu vực trung tâm gồm các quận 1, 3, 5, 10 vào năm 2030.
Khác với các đề xuất cấm xe máy trước đây bị dư luận phản ứng mạnh mẽ, đề án lần này nhận được nhiều ý kiến ủng hộ nhờ xác định rõ lộ trình thực hiện theo các giai đoạn.
Việc đi lại của người dân trong khu vực này.
Sẽ do hệ thống giao thông công cộng đảm nhiệm.
Còn trên trang nhất và trang 4 báo Hà Nội mới có bài viết đề xuất lắp camera cho ô tô kinh doanh vận tải có thêm giấy phép con.
Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Chính phủ dự thảo nghị định thay thế Nghị định 86/2014 NDCP về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Trong đó điểm đáng chú ý là Bộ đưa ra lộ trình bắt buộc lắp camera đối với các phương tiện kinh doanh vận tải nhằm kiểm soát hoạt động của loại xe này.
Bên cạnh những ý kiến ủng hộ do nâng cao tính an toàn thì cũng có quan điểm lo ngại là sẽ có thêm giấy phép con gây khó cho doanh nghiệp.
Thu phí giữ xe bằng công nghệ, thu tiền tươi vào túi riêng là bài viết được đăng trên trang 8 báo Tuổi Trẻ.
Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, sau 20 ngày thu phí ô tô trên 23 tuyến đường bằng phần mềm MyParking đã có hiện tượng thất thu từ 50 tới 60% loại phí này.
Chuyện chéo ngoe này ra sao?
Một phần tiền phí rơi vào túi ai?
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Tuổi Trẻ.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng trang 6 có bài Giao rừng là mất.
Giao rừng cho doanh nghiệp thực hiện dự án là chủ trương được tỉnh Lâm Đồng triển khai từ nhiều năm nay.
Bên cạnh những dự án hiệu quả, cũng có nhiều doanh nghiệp sau khi nhận dự án đã để mất rừng, mất đất và chây ì nộp tiền bồi thường thiệt hại tài nguyên rừng. Một thông tin được các số báo ra ngày hôm nay đồng loạt đưa tin là sự kiện đội tuyển Olympic Việt Nam đã lần đầu tiên ghi tên mình ở vòng tứ kết ASEAN sau khi vượt qua Olympic Bahrain. Olympic Việt Nam sẽ gặp đội tuyển Syria tại vòng tứ kết.